Sự tăng trưởng kinh tế nếu như được phát triển trên cơ sở áp dụng những thành tiệu khoa học, kỹ thuật và công nghệ hiện đại.
Sẽ loại trừ được những hậu quả không mong muốn cho môi trường sống của chúng ta.
Đó là khẳng định của Bộ trưởng Môi trường Cộng hòa Séc Richard Barek trong diễn đàn doanh nghiệp Séc Việt diễn ra sáng nay tại Hà Nội.
Tại diễn đàn, Bộ trưởng Richard Barrett cũng nhấn mạnh Hiệp định Thương mại Tự do EU Việt Nam sẽ có hiệu lực từ năm 2020.
Vì vậy, việc tăng cường hợp tác sẽ mang tới cơ hội phát triển cho hoạt động kinh doanh của doanh nghiệp hai nước.
Đặc biệt, việc hai nước thành viên thực hiện nghiêm túc những cam kết của Công ước quốc tế như Hiệp định Paris.
Sẽ mang lại nhiều cơ hội hợp tác đầu tư cho các công ty hoạt động trong lĩnh vực môi trường.
Ngoài việc trao đổi hàng hóa, dịch vụ công nghệ, các doanh nghiệp Cộng hòa Séc khẳng định đã sẵn sàng chuyển giao công nghệ.
Trong lĩnh vực xây dựng hệ thống quản lý, điều hành giao thông công cộng đô thị, xây dựng cơ sở hạ tầng.
Phát triển đô thị xanh, thông minh nhằm giảm thiểu tình trạng tắc nghẽn mạng lưới giao thông gây ô nhiễm không khí cho các doanh nghiệp của Việt Nam.